Và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, vừa qua, hình ảnh người đàn ông mặc áo trắng, bất chấp nguy hiểm, trèo lên lan can tầng 3 của ngôi nhà đang cháy tại phường Phú Lương, quận Hà Đông, Hà Nội vào sáng sớm ngày 30 tháng 5, rồi liên tiếp cõng hai cô gái thoát nạn đã khiến những người chứng kiến cũng như cộng đồng cảm phục, ngợi khen. Ghi nhận hành.
Động dũng cảm này, ngày 31 tháng 5, Ủy ban Nhân dân quận Hà Đông đã tổ chức trao quyết định khen thưởng cho anh Lèng Văn Bằng.
Sinh năm 1985, trú tại huyện Nậm Pồ, Điện Biên.
Tại buổi lễ, Đại tá Nguyễn Ngọc Quyền, trưởng Công an quận Hà Đông chia sẻ.
Người dân tại địa bàn phường Phú Lương, trong đó có chủ nhà trọ qua công tác tuyên truyền của công an quận.
Và chính quyền địa phương đã tự giác tháo dỡ lồng sắt ở ban công, mở lối thoát nạn.
Nên khi vụ cháy xảy ra đã có 4 người tự thoát được ra bên ngoài.
Cùng với đó là sự dũng cảm của anh Lèng Văn Bằng, không màng nguy hiểm.
Lao vào đám cháy để cứu người. Đây là tấm gương sáng, để lại hình ảnh đẹp trong lòng người dân cả nước.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sau khi tiếp nhận thông tin.
Đã triển khai nhanh nên cũng cứu được 3 người khác.
Nhớ lại thời điểm ấy, anh Bằng chia sẻ, khoảng 5 giờ 30 ngày 30 tháng 5, anh chạy xe máy đi làm.
Khi đến chợ Xốm, anh dừng lại để mua đồ thì phát hiện khói đen bốc nghi ngút.
Nên nhanh chóng phóng xe tới gần hiện trường vụ cháy.
Lúc này, lửa đã lớn, khói đen bốc lên ngùn ngụt như muốn nuốt chửng tầng 2 và tầng 3 của ngôi nhà.
Khi anh di chuyển vào đám cháy gần hơn thì phát hiện hai cánh tay thò ra cùng tiếng kêu cứu của hai cô gái trẻ mắc kẹt bên trong.
Chú ơi, cứu cháu với, cháu sắp bị ngạt rồi.
Mọi người xung quanh cũng đang rất hoảng hốt, chưa biết làm sao để cứu các nạn nhân.
Tình huống cấp bách, anh liền cầm theo một hòn gạch rồi bám vào tường nhà để leo lên mái tôn nhà hàng xóm.
Khi tiếp cận được vị trí của hai cô gái trẻ mắc kẹt, anh dùng gạch hết sức đập con tiện xi măng của ban công, mở lối thoát đưa cả hai ra ngoài an toàn.
Anh Bằng chia sẻ, khi mở được lối thoát, hai cô gái đã rất mệt nên anh cho từng người bám vào cổ để đưa xuống.
Nụ cười hiền hòa khi kể lại câu chuyện, anh Bằng khẳng định mình không phải anh hùng mà đơn giản tự bản thân thôi thúc phải lao vào cứu người.
Bởi ai cũng đều sẽ làm như vậy khi gặp tình huống đó.
Đây là tâm niệm đã theo anh suốt thời gian qua.
Khi từ quê nhà Điện Biên lên Hà Nội làm việc.
Trước đó, vào sáng ngày 30 tháng 5, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo cháy tại nhà ở kết hợp thuê trọ.
Tại địa chỉ số 7, tổ 1, phố Ba La, phường Phú Lương, quận Hà Đông.
Trung tâm Thông tin Chỉ huy sau đó đã điều động 4 xe cứu hỏa của đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an quận Hà Đông.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 4, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an thành phố Hà Nội đến hiện.
Dập lửa. Tại hiện trường, có 9 người mắc kẹt bên trong ngôi nhà.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và người dân đã nhanh chóng giải cứu được 5 người.
Bốn người khác tự thoát ra bên ngoài.
Liên quan vụ cháy nhà trọ tại phường Phú Lương, quận Hà Đông, Hà Nội, nhớ lại thời điểm ngọn lửa bùng phát.
Nhiều nhân chứng đến nay vẫn chưa thôi ám ảnh. Được biết, thời điểm xảy ra hỏa hoạn, có 4 người đã tự thoát nạn.
Qua lối thoát nạn khẩn cấp sang nhà bên cạnh. Ngoài ra, người dân cứu được hai người.
Cảnh sát cứu được 3 người.
Anh Nguyễn Quang Linh, 20 tuổi, sinh viên trường Đại học Đại Nam cho biết, khoảng hơn 5 giờ sáng ngày 30 tháng 5.
Anh đang ở trong phòng trọ trên tầng 2 cùng hai người bạn thì nghe thấy tiếng chi hô cháy.
Mở cửa kiểm tra, anh Linh phát hiện nhiều khói đen bốc lên. Anh Linh chia sẻ, lúc này mọi người trong phòng rất hoảng loạn.
Nhớ ra nhà trọ đang thuê có lối thoát hiểm được chuẩn bị sẵn nên anh cùng các bạn đi theo lối này và thoát ra khỏi vụ cháy an toàn.
Ông Nguyễn Anh Nhân, 85 tuổi, sống gần hiện trường vụ.
Hoạn cho biết, buổi sáng cùng ngày, khi ông đang ở trong nhà thì nghe thấy tiếng chi hô của các nạn nhân mắc kẹt.
Ra ngoài quan sát, ông Nhân phát hiện khói đen cuồn cuộn bốc ra từ căn nhà cháy.
Nhìn lên tầng 2 của căn nhà, ông thấy hai cô gái ôm theo chăn ra đứng ở ban công kêu cứu.
Ngay sau đó, ông Nhân gọi điện báo cho lực lượng cứu hỏa và chạy ra chi hô mọi người ứng cứu.
Ông Nhân nói, khi lực lượng cứu hỏa đang đến, có một nam thanh niên mặc áo trắng nhanh chóng giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt ra bên ngoài.
Trung úy Bùi Viết Kết, cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an quận Hà Đông cho biết.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút cùng ngày, đơn vị anh nhận được tin báo cháy nhà dân kết hợp cho thuê trọ ở phường Phú Lương, Hà Đông, Hà Nội.
Nhận được tin báo, anh cùng đồng đội nhanh chóng đến hiện trường.
Qua kiểm tra, cảnh sát phát hiện có nhiều người mắc kẹt bên trong căn nhà đang cháy.
Trung úy Kết cùng ba chiến sĩ dùng thang leo lên mái ngôi nhà một tầng bên cạnh, từ đó tiếp tục sử dụng thang để tiếp cận tầng 3 của căn nhà đang cháy.
Trung úy Kết kể lại, anh cùng mọi người đã dùng búa và kìm phá bỏ ô cửa sắt ở tầng 2, phá lan can của tầng 3.
Khi tiếp cận các nạn nhân, họ rất hoảng sợ. Cảnh sát sau đó đã trấn an nạn nhân rồi đưa ba người xuống dưới an toàn.
Trung úy Kết cho hay, điều khó khăn nhất khi tiếp cận hiện trường đó là ngôi nhà bị bao bọc bởi ô cửa sắt.
Khói từ vụ hỏa hoạn bốc lên rất nhiều.
Khiến cảnh sát khó tiếp cận được phía trong ngôi nhà.
Quý vị thân mến, liên quan đến vụ cháy chung cư mini 9 tầng ở phố Khương Hạ, Hà Nội, rạng sáng ngày 13 tháng
Tính đến tối ngày 13 tháng 9, cơ quan chức năng đã xác định được 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Trong đó đã xác định được danh tính của 39 trong số 56 người.
Đặc biệt trong số đó có 30 người thuộc ngành giáo dục, bao gồm một giáo viên và 29 học sinh.
Là nạn nhân trong vụ cháy trung cư mini ở Thanh Xuân.
Chiều ngày 13 tháng 9, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã trực tiếp thăm, hỗ trợ các gia đình nạn nhân.
Tối ngày 13 tháng 9, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội thông tin.
Theo thống kê sơ bộ, có 30 người, bao gồm 29 học sinh và một giáo viên là nạn nhân trong vụ cháy chung cư mini tại Khương Hạ.
Theo thông tin ban đầu, trong số này có một số học sinh tử vong, giáo viên và các học sinh còn lại bị thương ở.
Mức độ khác nhau.
Liên quan đến việc khắc phục hậu quả vụ hỏa hoạn tại trung cư mini.
Số nhà 37 ngách 29/70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội.
Chiều 13 tháng 9, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, Công đoàn ngành giáo dục Hà Nội.
Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Thanh Xuân và ban giám hiệu một số trường trên địa bàn đã đến thăm hỏi.
Động viên, chia sẻ với các gia đình học sinh, giáo viên là nạn nhân.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Thanh Xuân.
Và các nhà trường có liên quan tiếp tục rà soát trường hợp là cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh có liên quan đến vụ cháy.
Với những trường hợp học sinh tử vong, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội giao công an ngành.
Và chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Thanh Xuân, các đơn vị có liên quan thăm hỏi, lo hậu sự cùng gia đình.
Trường hợp học sinh bị thương nhẹ có thể bị ảnh hưởng về tâm lý, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng đã chỉ đạo các nhà trường.
Phân công giáo viên hỗ trợ kèm cặp, động viên, ổn định tinh thần cho các em.
Liên quan đến vấn đề này, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Thanh Xuân cùng các đơn vị trường học trên địa bàn thành phố.
Cũng triển khai nhiều hình thức hỗ trợ gia đình học sinh, giáo viên bị nạn.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 23 giờ đêm 12 tháng 9, đám cháy xảy ra tại chung cư mini ở phố Khương Hạ.
Vụ cháy xảy ra ban đêm nên có nhiều người tử vong và mắc kẹt ở trong chung cư.
Được biết, lửa xuất phát từ khu để xe máy tầng 1, sau đó lan lên tầng 10 chung cư mini.
Lửa bốc rất mạnh, tràn ra ngoài ô thoáng và lan sang nhà kế bên.
Cột khói đen bốc cao ngùn ngụt, đứng cách xa cả cây số vẫn nhìn thấy.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng đã xác định được 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Trong đó đã xác định được danh tính của 39 trên 56 người tử vong.
Hiện Giám đốc Công an tp Hà Nội đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội.
Tiếp tục khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và tích cực phối hợp với các sở ngành thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ cho các gia đình nạn nhân.
Theo báo cáo của Bệnh viện Bạch Mai, nơi tiếp nhận 26 người thương vong trong vụ cháy trung cư mini ở Hà Nội.
Trong đó 2 người tử vong ngoại viện, hầu hết các bệnh nhân ngộ độc khí CO.
Ngoài ra vì nhảy khói đám cháy nên nhiều ca bị chấn thương và đa chấn thương.
Đặc biệt không có trường hợp bệnh nhân bị bỏng.
Tối ngày 13 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Nghiêm Quang Minh.
Sinh năm 1979, hiện trú tại Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, là chủ chung cư nơi xảy ra vụ cháy.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Các quy định và lệnh bắt bị can được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố phê chuẩn.
Trở lại vụ cháy nhà trọ tại Hà Đông, hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!